Sáng nay ngày 14 tháng 11, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dự lễ kỷ niệm 70 năm thành lập trường Trung học phổ thông Nguyễn Gia Thiều.
Đây là ngôi trường Tổng Bí thư, Chủ tịch nước từng học tập trong 6 năm, từ năm 1957 đến năm 1963.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thành phố Hà Nội.
Ra đời ngay từ khi đất nước còn trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, trường Trung học phổ thông Nguyễn Gia Thiều là một trong những ngôi trường có bề dày thành tích nhất của thủ đô.
Từ mái trường này, nhiều thế hệ học sinh đã trưởng thành và trở thành nhà lãnh đạo, nhà khoa học, những trí thức doanh nhân xuất sắc, đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Trong 70 năm qua, với những thành tích xuất sắc, trường vinh dự được Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Bộ Giáo dục và Đào tạo và thành phố Hà Nội trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng những thành tích kết quả mà các thế hệ của nhà trường đã lập được, làm nên truyền thống vẻ vang và rất đáng tự hào của trường Nguyễn Gia Thiều.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chia sẻ, đây là ngôi trường thân yêu, mang đầy dấu ấn và để lại biết bao kỷ niệm không bao giờ quên của đồng chí. Một học sinh cũ có 6 năm liên tục, từ năm 1957 đến năm 1963, được học tập, được giáo dục, dạy dỗ đầy tâm huyết của nhà trường.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Sẽ không bao giờ quên công lao dạy dỗ giáo dục của nhà trường, của các thầy cô giáo và giúp đỡ tạo điều kiện cho các cán bộ nhân viên nhà trường, sự đùm bọc giúp đỡ cộng tác của các bạn học sinh cùng thời. Với truyền thống 70 năm xây dựng phát triển trưởng thành, với nhiều thành tích.
Và kinh nghiệm đã tích lũy được đầy tự hào. Trong thời gian tới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tin tưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Gia Thiều sẽ tiếp tục phát triển, tiếp tục vươn lên không ngừng tiến bộ, ngày càng thu được nhiều kết quả to lớn, tốt đẹp hơn, đáp ứng tốt những yêu cầu mới ngày càng cao hơn, khó hơn, xứng đáng với danh xưng Nguyễn Gia Thiều, xứng đáng với sự tin yêu, tin cậy và đòi hỏi của Đảng, Nhà nước, nhân dân ta nói chung và của thủ đô Hà Nội nói riêng.